Sau đây là thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Và ngày hôm qua, cả nước ghi nhận gần 13.700 ca nhiễm mới.
Dù đã giảm 829 ca so với ngày trước đó, nhưng vẫn có hơn một nửa là ca nhiễm ngoài cộng đồng.
Trước diễn biến dịch bệnh phức tạp, Bộ Y tế tiếp tục yêu cầu các địa phương.
Cần chủ động giám sát chặt chẽ người nhập cảnh, xây dựng kịch bản đáp ứng.
Với các tình huống dịch COVID-19 trước biến chủng mới Omicron.
Xét nghiệm cho người nhập cảnh theo quy định, tuyệt đối không để lây nhiễm.
Trong các cơ sở cách ly và từ cơ sở cách ly ra ngoài cộng đồng.
Đặc biệt khi thực hiện cách ly tại các cơ sở lưu trú, khách sạn.
Hay các đơn vị cách ly ngoài quân đội.
Vẫn là địa phương có ca nhiễm nhiều nhất là có xu hướng tăng.
Ngành y tế yêu cầu tp hcm yêu cầu các bệnh viện ra soát.
Tái cấu trúc các bệnh viện cho phù hợp với yêu cầu thu dung điều trị covid mười chín.
Củng cố và chuyển đổi khu cách ly thành đơn vị covid mười chín.
Để sẵn sàng thu dung điều trị người mắc covid mười chín.